Thưa quý vị và các bạn, trong các bản tin gần đây của chúng tôi đã thường xuyên đề cập đến thực trạng ô nhiễm nguồn nước sinh hoạt nghiêm trọng diễn ra ở một số quận huyện ngoại thành của thủ đô Hà Nội.
Có những địa phương đã kêu cứu nhiều năm nay, thậm chí cũng đã có những dự án cải thiện nguồn nước, nhưng người dân vẫn mòn mỏi chờ đợi nguồn nước sạch.
Đây cũng là một trong những bất cập trong giải quyết nguồn nước bị ô nhiễm hiện nay.
Đây là những hình ảnh về nguồn nước bị ô nhiễm mà nhóm phóng viên INTV ghi hình cách đây không lâu tại thôn Lũng Vị, xã Đông Phương Yên, Chương Mỹ, Hà Nội.
Và cũng với nguồn nước này, người dân đã phải sử dụng cho sinh hoạt, ăn uống hàng chục năm nay.
Theo thống kê, trong 10 năm đã có gần 50 người làng Lũng Vị qua đời vì căn bệnh ung thư quái ác.
Theo chính quyền địa phương, một trong những nguyên nhân dẫn đến nguồn nước bị ô nhiễm.
Là do các làng nghề xung quanh.
Nhưng việc giải quyết cũng khó bởi còn liên quan đến các xã bên cạnh.
Là cái thôn Lũng Vị hiện nay thì chúng tôi thấy khó khăn nhất là một số cái doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cũng như một số doanh nghiệp ở xã bạn lân cận có xả nước chất thải ra môi trường.
Để di chuyển được các hộ kinh doanh cũng như hộ sản xuất.
Và một số cái công ty doanh nghiệp của các xã bạn lân cận để ra khỏi cái khu trung tâm.
Đấy là một cái điều khó khăn đối với chúng tôi.
Chịu chung cảnh nguồn nước sinh hoạt bị ô nhiễm là người dân xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức.
Sau nhiều năm nỗ lực kiến nghị, họ cũng được đền đáp bằng việc một nhà máy xử lý nước thải đã ra đời.
Nhưng vẫn trên giấy.
Và sau nhiều năm, dự án mới bắt đầu được khởi công.
Và cũng chẳng ai biết bao giờ mới xong.
Đây chỉ là hai.
Trong số những xã chịu ảnh hưởng ô nhiễm môi trường từ các làng nghề.
Hiện trên địa bàn Hà Nội, lượng nước thải sinh hoạt của 274 nhà máy xí nghiệp.
Gần 1 cơ sở dịch vụ hợp tác xã thủ công nghiệp, hơn 3 tổ sản xuất và sinh hoạt.
Đều chủ yếu xả trực tiếp ra sông Hồ mà không qua xử lý.
Nhiều nơi, nguồn nước bị nhiễm các chất như amoni và asem chiếm tỷ lệ cao.
Thấy rằng là các nhiều thông số đã bị ô nhiễm vượt quá.